Kính thưa quý vị, ngày 12 tháng 12, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phiên xét xử Nguyễn Thái Luyện và 22 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Và hôm nay thì tòa bắt đầu làm việc với các bị hại.
Phần lớn các bị hại đều yêu cầu hội đồng xét xử tuyên các bị cáo trả lại tiền đã mua các dự án.
Tuy nhiên thì cũng có bị hại yêu cầu được nhận đất.
Theo thông báo của tòa, trong các ngày 12, 13 tháng 12, hội đồng xét xử sẽ xét hỏi 1.418 bị hại thuộc 8 dự án.
Cụ thể, Alibaba Phước Bình Central Park, Alibaba Phước Bình Central Park 2, Alibaba Phước Thái Capital.
Alibaba Long Phước Industry, Alibaba Phú Mỹ Central City, Alibaba Phú Mỹ Central City 2.
Hôm nay có khoảng hơn 150 bị hại đến dự tòa theo giấy triệu tập.
Một số bị hại yêu cầu công ty.
Cổ phần địa ốc Alibaba hoàn trả lại tiền gốc đã nhận và lãi theo thỏa thuận trước đây với các bị hại.
Tuy nhiên, có một số khác đề nghị hội đồng xét xử xem xét cho nhận đất đã mua, không đồng ý nhận tiền.
Trong suốt quá trình xét xử, trong khi các đồng phạm thành khẩn khai báo thừa nhận nội dung cáo trạng là đúng.
Thì bị cáo Nguyễn Thái Luyện lại phủ nhận toàn bộ cáo trạng, cho rằng bản thân thực hiện hành vi pháp luật không cấm.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai cũng là vợ bị cáo Luyện, giám đốc công ty cổ phần Alibaba Love Film, kêu oan về hành vi truy tố là rửa tiền.